Để giảm thiểu thiệt hại do động đất gây ra tại khu vực Bắc Bộ và một số vùng lân cận với Trung Quốc và Lào.
Ngày 25 tháng 11, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã yêu cầu các tỉnh, thành phố.
Chủ động các biện pháp ứng phó, bảo đảm an toàn cho người dân và các công trình trọng yếu.
Theo đó, Ban chỉ đạo yêu cầu các tỉnh, thành phố chủ động rà soát, kiểm tra, đánh giá mức độ ảnh hưởng.
Của động đất đến các công trình xây dựng, nhất là các hồ chứa, nhà cao tầng và các khu vực.
Có nguy cơ sạt lở cao, đặc biệt cần tăng cường kiểm tra rà soát tại các khu vực hồ chứa nhỏ.
Đang sửa chữa, thi công có nguy cơ bị ảnh hưởng, tăng cường thông tin đến người dân.
Tránh trường hợp gây tâm lý hoang mang, ảnh hưởng đến cuộc sống và phát triển kinh tế của người dân trên địa bàn.